Ngày 11 tháng 7 tại thành phố Đà Lạt, Ban Thường vụ Trung ương Đoàn tổ chức hội nghị lần thứ 8.
Khóa 9, đánh giá kết quả hoạt động đoàn và phong trào thanh thiếu niên 6 tháng đầu năm cho thấy.
Chủ đề Năm thanh niên tình nguyện đã bao trùm các nội dung công tác đoàn, nhanh chóng được cán bộ đoàn.
Các cấp, đoàn viên thanh niên đón nhận, được thẩm thấu đến cơ sở qua từng công trình, phần việc cụ thể.
Chủ đề năm thanh niên tình nguyện đã được phát huy mạnh mẽ, rộng khắp, toàn diện.
Thường xuyên từ trung ương đến cơ sở, nhiều đội hình thanh niên tình nguyện đã được thành lập.
Các đơn vị đã chú trọng hơn tới các địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào biên giới, hải đảo.
Kết quả các cơ sở đoàn đã tổ chức gần 85.000 hoạt động tình nguyện.
Thường xuyên thu hút hơn 2 triệu lượt thanh niên tham gia.
Toàn đoàn thực hiện gần 45.000 công trình, phần việc thanh niên cấp tỉnh và cấp cơ sở.
Có được kết quả trên là do những đổi mới, sáng tạo trong công tác chỉ đạo của các cấp bộ đoàn.
Sự nỗ lực, cố gắng không ngừng của đội ngũ cán bộ đoàn cơ sở và tổ chức cơ sở đoàn.